Vụ việc vừa phát hiện được hàng loạt các hố chôn chất thải lạ tại thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đang khiến nhiều người hoang mang.
Những chất thải này là gì và độ độc hại đến đâu? Tất cả những câu hỏi này hiện vẫn chưa tìm được câu trả lời.
Tuy nhiên, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác định được danh tính thủ phạm thực hiện hành vi chôn chất thải lạ này.
Đối tượng là Nguyễn Văn Cường, là giám đốc hợp tác xã Môi trường xanh Bắc Sơn.
Nguyễn Văn Cường khai nhận từ tháng 5 năm 2017, trong quá trình chở vật liệu xây dựng đến khu vực xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Cường nhìn thấy người dân nấu nhôm có phát thải nhiều đống bột bụi nhôm cho nên đã mua 7 tấn bột nhôm về để bán kiếm lời.
Nhưng sau một tuần không có người mua cho nên Cường đã đem số bột nhôm này đổ trộm xuống hai hố to tại gò núi Sú, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Qua ghi nhận tại hiện trường, ít nhất có 11 hố trôn chất thải đã bị phát hiện.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tp Hà Nội cho biết là đang cho xét nghiệm các chất thải trong các hố trôn.
Khi có kết quả sẽ công khai để cho người dân địa phương và dư luận được biết.
Sau rất nhiều đợt biến động về chất lượng không khí, Bộ Y tế đã đưa ra khuyến cáo người dân nên hạn chế đi ra ngoài.
Cụ thể, Bộ Y tế khuyến cáo người dân thường xuyên theo dõi tình hình chất lượng không khí trên các phương tiện thông tin truyền thông chính thống của Bộ Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường các tỉnh, thành phố.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân hạn chế ra khỏi nhà, vận động tập thể dục, lao động ngoài trời khi chất lượng không khí ở mức xấu.
Khi ra đường nên sử dụng khẩu trang đảm bảo chất lượng và đeo khẩu trang đúng quy cách.
Vệ sinh mũi, xúc họng buổi sáng, tối bằng nước muối sinh lý, đặc biệt là sau khi ra đường.
Người hút thuốc lá nên bỏ hẳn hoặc hạn chế hút thuốc lá.
Người dân cũng cần thường xuyên vệ sinh phòng ở và nhà cửa, dọn dẹp thông thoáng môi trường sống, hạn chế sử dụng hoặc thay thế sử dụng bếp than tổ ong, củi, rơm rạ bằng bếp điện, bếp từ.
Đặc biệt, đối với nhóm người có bệnh hô hấp, bệnh tâm phế mạn tính, bệnh tim mạch, suy dinh dưỡng, già yếu, Bộ Y tế khuyến cáo cần thực hiện các biện pháp dự phòng nghiêm ngặt hơn.
Hạn chế tối đa đi ra ngoài, đặc biệt là vào thời điểm không khí bị ô nhiễm nặng.
Nhân kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, ngày 22 tháng 12 năm 1989, ngày 22 tháng 12 năm 2019, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 52 năm ngày truyền thống binh chủng đặc công.
Vào chiều ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt đoàn đại biểu cựu chiến binh bộ đội đặc công và các chiến sĩ biệt động Sài Gòn từng chiến đấu công tác trên các chiến trường.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu đã được nghe các cựu chiến binh chia sẻ những câu chuyện.
Về thời chiến và cuộc sống lao động sản xuất hậu chiến, những câu chuyện và suy nghĩ của người chiến sĩ, những chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng, Nhà nước.
Chia sẻ với những mất mát, hy sinh mà những người lính đã trải qua cũng như suy nghĩ của họ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn coi trọng, quan tâm, chăm lo, thực hiện đền ơn đáp nghĩa đối với người có công và gia đình có công với cách mạng.
Cuộc gặp hôm nay cũng là dịp để chúng ta ôn lại truyền thống của quân đội.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo công tác thể dục thể thao nhằm nâng cao thể chất.
Rèn luyện thể lực, tăng cường bản lĩnh và ý chí chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ công an.
Thời gian tới, công tác thể dục thể thao trong Công an Nhân dân có vị trí rất quan trọng, đặc biệt là thể thao thành tích cao.
Bộ trưởng đề nghị các huấn luyện viên, vận động viên cần nâng cao nhận thức về ý nghĩa, vai trò của thể dục thể thao trong sự nghiệp đào tạo và phát huy nhân tố con người.
Đưa thể dục thể thao là một bộ phận quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước.
Đồng chí Bộ trưởng lưu ý việc duy trì và phát triển 25 môn thể thao, trong đó đầu tư các môn thể thao trọng điểm Olympic.
Tăng cường các môn thể thao ứng dụng nghiệp vụ, phát triển các môn thể thao thành tích tốt tại các giải thi đấu quốc gia, quốc tế.
Và các môn phong trào trong toàn lực lượng công an nhân dân, chủ động giao lưu, thể thao, mở rộng mối quan hệ hợp tác với các nước.
Đề xuất cơ chế, chính sách thu hút các vận động viên thể thao đạt thành tích quốc tế.
Thực hiện chế độ chính sách đối với vận động viên, huấn luyện viên và công nhân viên phục vụ.
Đào tạo nhân lực là điểm sáng của quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật liên bang.
Đó là khẳng định của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an tại buổi gặp mặt tri ân các thầy cô giáo thuộc các cơ sở đào tạo của khối cơ quan thực thi pháp luật Liên Xô trước đây và Liên bang Nga ngày nay.
Tới dự buổi gặp mặt có tham tán công sứ Liên bang Nga tại Việt Nam Vazim Bublikov.
Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam Nguyễn Phương Nga.
Cùng lãnh đạo các đơn vị Bộ Công an, các cựu học viên Công an Nhân dân từng theo học tại các cơ sở giáo dục Liên Xô cũ và Liên bang Nga.
Tại buổi gặp mặt, các cựu học viên và thầy cô giáo đã cùng nhau ôn lại kỷ niệm về những năm tháng tuổi trẻ học tập tại đất nước Liên Xô, Liên bang Nga.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và các thế hệ cựu học viên Việt Nam.
Gửi lời tri ân chân thành và sâu sắc tới các thế hệ nhân dân Nga, tới các thầy cô giáo và cán bộ các cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga.
Vì những cống hiến đóng góp to lớn và quý báu cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Việt Nam.
Đối với các cán bộ, học viên Công an Nhân dân đã từng học tập tại các cơ sở đào tạo thuộc các cơ quan thực thi pháp luật của Liên bang Nga.
Những kỷ niệm về thầy cô, về mái trường, về những tháng ngày được nghiên cứu học tập ở đất nước Nga tươi đẹp và giàu truyền thống văn hóa.
Đã trở thành quãng thời gian đẹp nhất trong ký ức của mỗi người.
Hành trang mà mỗi học viên mang theo không chỉ là những kiến thức khoa học mà còn là những kỷ niệm ấm áp về tình thầy trò, tình đồng chí đồng đội, tình cảm bạn bè quốc tế thủy chung và trong sáng. Украсветения Шали
Đây chính là điều đã gắn kết chúng ta, là nền tảng, là cầu nối vững chắc cho quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống Việt Nam Liên bang Nga.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ, các cựu học viên phải luôn có trách nhiệm củng cố và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai bên theo hướng ngày càng thiết thực, đi vào chiều sâu, đa dạng hóa các hình thức hợp tác.
Đồng chí Thứ trưởng cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ, ủng hộ của các đồng chí, những người bạn Nga trong thời gian tới.
Tham tán Công sứ Liên bang Nga tại Việt Nam Vadim V. Bublekov khẳng định, trước những diễn biến phức tạp của tình hình an ninh toàn cầu thời gian gần đây.
Quan hệ hợp tác chặt chẽ mà ông chứng kiến giữa Bộ Công an Việt Nam và khối cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga rõ ràng là một hình mẫu đáng trân trọng.
Trong đó, công tác đào tạo cán bộ có trình độ chuyên môn cao luôn là yếu tố nền tảng của quan hệ Nga Việt.
Chương trình Bộ Công an gặp mặt tri ân các thầy cô giáo Liên Xô và Liên bang Nga là một hoạt động nhân năm chéo Việt Nga.
Kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga từ năm 1994 đến năm 2019.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước từ năm 1950 đến.
Thực hiện chương trình công tác năm 2019, vào ngày hôm nay Bộ Công an đã tổ chức hội thảo ứng dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ.
Chủ động đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, các đồng chí đã được nghe 8 báo cáo tham luận của các đơn vị nghiệp vụ.
Và Công an thành phố Hà Nội.
Những ý kiến, trao đổi, thảo luận tại hội thảo hôm nay góp phần cung cấp các luận cứ khoa học, giải pháp cơ bản.
Giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo việc tăng cường ứng dụng các thành tựu khoa học công nghệ.
Nâng cao hiệu quả các mặt công tác công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao ý kiến tham luận của các đại biểu, biểu dương Viện Khoa học và Công nghệ.
Các đơn vị chức năng đã nỗ lực tham mưu tổ chức hội thảo khoa học ý nghĩa này.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh, trong thời gian tới, xu thế toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Tình hình chính trị, an ninh thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố bất ổn, khó dự báo.
Sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và sẽ làm thay đổi căn bản mọi mặt đời sống xã hội.
Đòi hỏi chúng ta phải nhanh chóng thích nghi.
Để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, giữ vững ổn định chính trị, xã hội.
Phục vụ đất nước hội nhập, phát triển nhanh và bền vững, đòi hỏi công tác nghiên cứu, chế tạo, quản lý trang thiết bị kỹ thuật.
Phục vụ các lực lượng nghiệp vụ công an nhân dân phải chủ động đi trước một bước.
Nòng cốt là lực lượng chuyên trách nghiên cứu, chế tạo, quản lý trang thiết bị kỹ thuật.
Cần chủ động đổi mới, hiện đại hóa trang thiết bị kỹ thuật, đẩy mạnh phát triển ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vào chiều ngày hôm nay, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước công bố 11 luật vừa mới được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Ông Đào Việt Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước chủ trì họp báo. Tham dự buổi họp báo về phía Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Cụ thể, 11 luật gồm Bộ luật Lao động, Luật Thư viện, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Chính phủ và Luật Tổ chức Chính quyền địa phương, Luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, Luật dân quân tự vệ, Chính phủ sẽ ban hành 14 nghị định. Một cái tài liệu Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật cán bộ công chức và Luật viên chức, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán nhà nước, Luật lực lượng dự bị động viên, Luật chứng khoán. Điều chỉnh đối với cả người lao động có quan hệ lao động thực hiện nghị quyết số 57 2010 không có quan hệ lao động. Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ vừa được thông qua. Một số nội dung
Có hiệu lực thi hành từ ngày 10 tháng 1 năm 2020 đã sửa đổi bổ sung 2 điều trên tổng số 76 điều của Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Sau khi nêu rõ những khó khăn vướng mắc còn tồn tại, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh sự cần thiết của việc sửa đổi luật này.
Nhằm kịp thời khắc phục những khó khăn vướng mắc trên, không để khoảng trống pháp luật trong việc xử lý hình sự đối với các hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép.
Chiếm đoạt vũ khí có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thì việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ để phù hợp, thống nhất với quy định của Bộ luật hình sự 2015 và sửa đổi 2017 là hết sức cần thiết.
Về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, Trung tướng Lương Tam Quang cho biết, luật này được xây dựng nhằm luật hóa chính sách cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Kịp thời điều chỉnh các vấn đề mới phát sinh và đảm bảo sự đồng bộ với quy định của pháp luật khác có liên quan mới được ban hành.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đồng thời bảo đảm an ninh quốc gia.
Còn với luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam gồm 8 chương và 52 điều, Trung tướng Lương Tam Quang nêu rõ, luật được xây dựng nhằm cụ thể hóa quy định của hiến pháp liên quan đến quyền ra nước ngoài và từ nước ngoài về nước của công dân.
Quy định đầy đủ, cụ thể, rõ ràng, minh bạch, trình tự, thủ tục quản lý xuất cảnh, nhập cảnh, bảo đảm tương thích đồng bộ với các văn bản pháp luật hiện hành và phù hợp với các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Điểm mới của luật về giấy tờ xuất nhập cảnh là hộ chiếu ngoại giao, hộ chiếu công vụ, hộ chiếu phổ thông có hai loại là gắn chip điện tử và không gắn chip điện tử.
hộ chiếu phổ thông cấp cho người từ đủ mười bốn tuổi trở lên có thời hạn mười năm có loại gắn chip điện tử